Chỉ còn hơn một tuần nữa là tới dịp lễ Giáng sinh.
Những ngày này không khí Giáng sinh đã ngập tràn trên khắp thành phố Hà Nội.
Tại các tuyến phố ở khu vực trung tâm như Hàng Mã, Lương Văn Can, Chả Cá và các cửa hàng hàng sách.
Thị trường phục vụ lễ Giáng sinh đã bắt đầu sôi động.
Tại nhiều tuyến phố trung tâm trên địa bàn Hà Nội như Hàng Mã, Lương Văn Can, Hàng Lược.
Không khó để bắt gặp cảnh tượng lung linh rực rỡ từ các sản phẩm đa dạng như cây thông Noel.
Vòng nguyệt quế, dây kim tuyến, thu hút không ít khách tham quan, chụp ảnh và người mua hàng. Tôi cũng đang đi ngắm và muốn mua sắm một vài thứ về để chuẩn bị đón Giáng sinh cùng gia đình.
Khảo sát tại một số cửa hàng kinh doanh, giá các mặt hàng trang trí Giáng sinh hầu hết giữ ổn định.
Hoặc tăng nhẹ một số mặt hàng từ 5 đến 10% so với năm trước.
Cụ thể, dây kim tuyến có giá từ 5.000 đến 15.000 đồng một sợi, quả cầu trang trí có giá từ 25.000 đến 100.000 đồng một quả.
Tùy kích thước, vòng nguyệt quế với đường kính từ 60 cm trở lên có giá từ 800.000 đồng đến vài triệu đồng.
Trong đó cây thông Noel vẫn là mặt hàng bán chạy nhất do giá thành hợp lý và độ bền cao.
Mỗi cây thông này có giá khoảng 70.000 đến 120.000 đồng một cây cỡ nhỏ.
Đến 700.000 đồng một cây cỡ vừa và hơn 2 triệu đồng một cây loại cao trên 1m8 và kèm phụ kiện trang trí.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng từ dịch Covid-19, sức mua các mặt hàng trang trí, quà tặng Giáng sinh cũng giảm đáng kể so với mọi năm. Cái lượng mua thì năm nay nó cũng giảm bớt mà khách sạn, nhà hàng thì năm nay nó cũng có người ta đóng cửa nhiều nên đâm ra là.
Để tăng sức mua, hiện nhiều cơ sở kinh doanh đã thay đổi phương thức bán hàng như giao bán các mặt hàng trang trí, quà tặng Giáng sinh đẹp mắt.
Độc đáo trên các website, sàn thương mại điện tử như Lazada, Sendo, Shopee hay trên các mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Cũng như tổ chức thêm các dịch vụ đóng giả ông già Noel phát quà với giá giao động từ 150.000 đến 250.000 đồng một lượt, tùy theo khoảng cách di chuyển.
Hay dịch vụ nhận trang trí trọn gói tại các công sở, cửa hàng, gia đình.
Với giá từ 100.000 đến 200.000 đồng một mét vuông, tùy theo vật liệu cũng như yêu cầu của khách hàng.